Đang vận chuyển trái phép hai bánh heroin, Hứa Trung Kim và Nông Văn Duẩn cùng chú tại xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Đã bị công an huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng phát hiện và bắt giữ.
Qua công tác nắm tình hình vào trưa ngày 13 tháng 5, tại đoạn đường đỉnh dốc Khâu Mòn thuộc xóm Nam Lý, xã An Lạc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tăng hai đối tượng trên vì hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin có tổng trọng lượng 740,36 gram.
Hiện công an huyện Hạ Lan đang hoàn tất thủ tục ban đầu chuyển cơ quan điều tra công an tỉnh theo thẩm quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Hà Văn Tị, sinh năm 1989, là giáo viên lịch sử trường Trung học cơ sở Đồng Bục.
Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Quá trình đấu tranh, Hà Văn Tị khai nhận trước đó đã nhắn tin tán tỉnh yêu đương với nạn nhân sinh năm 2010.
Trú tại xã huyện Lộc Bình. Rồi nhiều lần rụ rỗ đưa nạn nhân vào nhà nghỉ trên địa bàn để quan hệ tình dục.
Sau khi quan hệ, Hà Văn Tị cấm nạn nhân không được nói với ai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Bình đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với.

Có biểu hiện ngáo đá, liên tục gây mất an ninh trật tự, đối tượng Nguyễn Minh Nam trú tại phường Đống Đa.
Thành phố Vĩnh Yên đã bị công an phường Đống Đa, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc khống chế và bắt giữ thành công.
Vào ngày 13 tháng 5, công an phường Đống Đa nhận được tin báo về việc đối tượng Nam liên tục ném trứng thối, nước tiểu.
Gạch đá và nhiều đồ vật vào nhà hàng xóm xung quanh. Sau đó, Nam đã sang nhà hàng xóm lấy 20 giỏ hoa lan mang về nhà mình.
Đồng thời khống chế cửa không cho hàng xóm thoát ra ngoài và liên tục chửi bới đe dọa gây mất an ninh trật tự.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường Đống Đa đã nhanh chóng khéo léo khống chế bắt giữ đối tượng và hiện vụ việc đang được điều tra xử lý.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đang thụ lý điều tra vụ việc một tài xế xe bồn vô cớ bị tài xế xe ô tô con chặn đầu đánh trọng thương trên quốc lộ 26.
Vào khoảng 13 h ngày 13 tháng 5 tại km 38 đoạn qua xã Ia Phê, xe bồn tài xế Nguyễn Tiến Thành vượt do Nguyễn Tấn Bằng.
Chú tại xã Ea Phê, huyện Krông Pắc điều khiển. Lúc này tài xế Bằng tăng tốc vượt lên rồi lạng lách đánh võng và liên tục thắng phanh bất ngờ trước đầu xe bồn.
Chưa dừng lại, vài phút sau, xe ô tô con bất ngờ dừng hẳn trước đầu xe bồn. Sau đó tài xế Bằng đã dùng cờ lê đánh liên tiếp vào đầu.
Và người của anh Thành rồi đập vỡ kính xe bồn. Sự việc đã khiến anh Thành bị thương ở tay và sau gáy. Gây án xong, tài xế xe con lên xe bỏ chạy.
Tin tức an ninh trật tự, Công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam vừa bắt đối tượng Nguyễn Văn Khang, trú tại thôn Lại Khê, xã Nhân Bình, huyện Lý Nhân về tội cướp giật tài sản.
Theo kết quả xác minh vụ án vào khoảng 10 h 30 phút ngày mười và ngày 11 tháng 5, tại khu vực Cống Nha đi về hướng thôn Vạn Đại, xã Nhân Bình.
Các cháu học sinh trường tiểu học và trung học cơ sở xã Nhân Bình trên đường đi học về bị một đối tượng đi xe mô tô che mặt, chặn đầu xe, đe dọa, giật dây chuyền bạc đeo trên cổ.
Xác định vụ việc có tính chất gây nguy hiểm cho xã hội, các đội nghiệp vụ phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện và chính quyền xã Nhân Bình đã tập trung điều tra xác minh đối tượng.
Sau 8 giờ triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp công tác cùng với tinh thần tận tụy, trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ công an huyện đã điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Khang là thủ phạm gây ra các vụ việc trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu Khang đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Còn tại tỉnh Lào Cai, Công an thị xã Sapa vừa triệt phá vụ án ma túy, bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh. Đối tượng Marcel Sinh.
Thành phố Hồ Chí Minh đang khám nghiệm điều tra vụ cháy bãi xe trên đường Suối Lội khiến cho nhiều ô tô bị cháy rụi, gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, lửa bùng lên từ bãi xe trên đường Suối Lội, xã Phước Vĩnh An, huyện Củ Chi.
Người dân phát hiện hô hoáng huy động phương tiện tại chỗ tìm cách khống chế đám cháy nhưng không được.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Củ Chi đã huy động nhiều phương tiện đến hiện trường.
Sau khoảng 1 giờ, đám cháy đã được dập tắt.
Ghi nhận ở hiện trường, 8 xe ô tô trong bãi bị cháy rụi, mái tôn bị đổ sập, thiệt hại ước tính trên 2 tỷ đồng.
May mắn vụ việc không gây thiệt hại về người, hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, như thường lệ mỗi thứ ba hàng tuần, quý vị sẽ cùng đến với tiểu mục An toàn giao thông.
Và ngày hôm nay thì mời quý vị cùng nhìn nhận về một chủ đề không mới.
Thế nhưng lại đang hâm nóng trong thời gian vừa qua, đó là câu chuyện ý thức của người dân trên các tuyến cao tốc.
Khi mà hàng loạt vụ tai nạn giao thông chết người đã xảy ra trong thời gian gần đây.
Và biên tập viên Vi Oanh sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong tiểu mục này ngay sau đây.
Kính chào quý vị và các bạn đang đến với tiểu mục An toàn giao thông.
Được coi như là huyết mạch áp suất lớn tác động.
Mạnh mẽ đến tốc độ phát triển của các tỉnh thành phố, khu vực trên cả nước.
Và chính vì vậy, những năm trở lại đây, tốc độ phát triển của các tuyến cao tốc tại nước ta.
Đang ngày càng được đẩy mạnh để khơi dậy tiềm năng kinh tế của các tỉnh thành.
Thế nhưng song hành với nó cũng là những thách thức nảy sinh trong vấn đề trật tự an toàn giao thông.
Và đó chính là nội dung mà chúng ta sẽ cùng bàn luận ngay sau đây.
Vâng thưa quý vị.
Thời gian vừa qua, trên rất nhiều diễn đàn mạng xã hội đã đồng loạt đăng tải một đoạn clip.
Thu hút đông đảo sự quan tâm và các ý kiến phản hồi của cộng đồng.
Đoạn clip ghi lại những hình ảnh cuối cùng trước khi tai nạn xảy ra.
Giữa ô tô và người phụ nữ đi bộ trên cao tốc.
Và đây là đoạn clip đó.
Vâng, khi mà một sự việc không mong muốn xảy ra thì tâm lý chung của đại đa số mọi người đều là tìm một ai đó để đổ lỗi.
Phải có người đứng ra chịu trách nhiệm chứ, phải không ạ?
Và thậm chí có những ý kiến khá nực cười từng cho rằng tại vì thói quen xả rác của các lái xe làm thu hút người nhặt rác đi vào cao tốc.
Nói thêm vậy thôi chứ chúng ta cũng phải nhìn nhận thẳng vào vấn đề.
Đó là việc những người đi bộ xuất hiện được trên cao tốc chứng tỏ là họ có lối để vào.
Đây là một yếu tố tối kỵ đối với các tuyến cao tốc.
Và nhắc đến những lối ra vào trên cao tốc thì khó có một tuyến nào có thể qua mặt được tuyến đại lộ Thăng Long.
Một tuyến cao tốc chỉ dài vẻn vẹn 30 km, thế nhưng có đến hàng chục lối ra vào cho phương tiện.
Đó là chưa kể lối ra vào của người đi bộ.
và vì thế đây cũng là tuyến cao tốc
Là tuyến đường thường xuyên cướp đi sinh mạng của nhiều người.
Đầu tiên là những clip mà các tài xế đã từng di chuyển trên tuyến này chia sẻ.
Đi xe máy.
Năm nào cũng vậy, tuyến cao tốc đại lộ Thăng Long cũng cướp đi sinh mạng của vài người.
Và mới đây nhất.
Một cô gái trẻ sinh năm 2001 cũng vừa bỏ mạng trên tuyến này khi va chạm với một ô tô khách vào ngày 5 tháng 5 vừa qua.
Vậy sau hàng loạt những tai nạn thì người dân có sợ hay không?
Và câu trả lời là không.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được trên tuyến này không lâu sau vụ tai nạn. Đường.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Có rất nhiều lý do để dẫn đến thực trạng như thế này.
Nó đến từ đặc thù của từng tuyến, từ những bất cập do tổ chức giao thông, từ áp lực hay là mật độ phương tiện.
Thế nhưng đầu tiên.
Phải kể đến đó là ý thức của người dân và thái độ tiếp cận với một loại hình hạ tầng giao thông đặc thù như là cao tốc.
Và việc xử phạt là cần thiết để nâng cao nhận thức của những người này.
Chấp biển báo cấm và vì lý do là tắc đường hoặc là do đi theo chỉ dẫn của Google Maps. Khi mà người dân mà thấy lực lượng chức năng tuần tra và lập chốt thì sẽ cố tình quay đầu xe bỏ chạy. Đấy. Và nó sẽ gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông cùng chiều.
Trong thời gian tới thì phòng cảnh sát giao thông, đội cảnh sát giao thông 6 đã bố trí các kịch bản và bố trí lực lượng tuần tra công khai kết hợp với cả các lực lượng cảnh sát trật tự và sẽ xử lý kiên quyết các trường hợp mà đi vào đường cao tốc.
Bên cạnh công tác xử lý vi phạm để nâng cao nhận thức.
thì việc tổ chức lại giao thông các tỉnh
Tuyến đang tồn tại bất cập là giải pháp cấp thiết, bởi sẽ không có một lực lượng nào đủ để trải dài suốt tuyến và chốt trực 24 trên 24 giờ để phân loại phương tiện ra vào các tuyến cao tốc. Công tác tổ chức.

Các chuyên gia và lực lượng chức năng cũng nhấn mạnh về công tác tuyên truyền của chính quyền địa phương cho người dân khu vực mình, nơi có các tuyến cao tốc đi qua.
Việc áp dụng đồng bộ các giải pháp từ tổ chức giao thông, cải thiện hạ tầng, xử lý triệt để vi phạm và tuyên truyền giáo dục sẽ giảm thiểu được tối đa các vụ tai nạn giao thông trên các tuyến cao tốc. Và cuối cùng.
Để kết thúc tiểu mục An toàn giao thông ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn đến với những hình ảnh về hành vi thiếu ý thức của không ít người dân tại một số tuyến cao tốc trên cả nước để thấy được mức độ nguy hiểm của những hành vi này.